Quý vị thân mến, nếu giờ này quý vị ai đang chuẩn bị ra khỏi nhà thì hãy chuẩn bị mũ nón rộng vành, che chắn kỹ làn da, có thể là thoa thêm kem chống nắng bởi vì ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng gay gắt, mức nhiệt cao nhất ngày ở Bắc Bộ lên tới 36 độ C.
Không chỉ tại Bắc Bộ, nắng nóng sẽ xuất hiện trên cả ba miền, miền Trung có nơi trên 37 độ. Riêng Nam Bộ và Tây Nguyên từ khoảng 15 đến 16 giờ chiều ngày hôm nay sẽ xuất hiện mưa, quý vị lưu ý khi di chuyển giờ tan tầm.
Và đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới trong phần cuối của chương trình.